Thưa quý vị, sáng nay 16 tháng 5, hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 13.
Khai mạc trọng thể tại Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu khai mạc hội nghị.
Thủ tướng Phạm Minh Chính điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị lần này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ bàn về các nội dung.
Đề cương các văn kiện trình đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Chuẩn bị cho việc chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Dự kiến hội nghị sẽ làm việc đến ngày 18 tháng 5.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn phát biểu khai mạc hội nghị của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Theo kế hoạch, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng sẽ diễn ra vào đầu năm 2020.
Sau đúng một nhiệm kỳ 5 năm, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nỗ lực phấn đấu thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm từ năm 2021 đến năm hai nghìn ba mươi.
Và đất nước ta đã trải qua 40 năm đổi mới, 50 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước và hướng tới kỷ niệm Đảng ta tròn 100 năm thành lập.
Đây sẽ là một sự kiện chính trị trọng đại, một dấu mốc rất quan trọng trên con đường phát triển cường thịnh.
Trường tồn của đất nước ta, dân tộc ta.
Khích lệ, cổ vũ, động viên, định hướng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Tự hào và tự tin dưới lá cờ vẻ vang của Đảng.
Tiếp tục kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển nhanh, bền vững đất nước.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc, xây dựng một nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh.
Dân chủ, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu đến năm 2030 khi Đảng ta tròn 100 tuổi.
Và đến năm 2045, khi nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tròn 100 năm thành lập.
Tổng Bí thư cho biết, thời gian qua.
Thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13, các tiểu ban kinh tế xã hội và tiểu ban điều lệ Đảng.
Đã khẩn trương, nghiêm túc chuẩn bị dự thảo đề cương báo cáo chính trị.
Báo cáo kinh tế xã hội, báo cáo xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Xin ý kiến Bộ Chính trị tiếp tục hoàn thiện để trình Trung ương xem xét cho ý kiến tại hội nghị này.
Tuy mới chỉ là dự thảo đề cương nhưng cũng là bước đầu rất quan trọng định hướng cho việc chuẩn bị.
Làm sao cho có chất lượng các văn kiện Đại hội 14 của Đảng. Mong Trung ương cũng dành thời gian nghiên cứu kỹ lưỡng.